Thưa quý vị, vừa qua hơn 250 trường đại học đã công bố điểm chuẩn tuyển sinh đợt 1.
Xét kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Ghi nhận cho thấy điểm chuẩn một số ngành năm nay nhảy múa theo hướng tăng cao, giảm sốc.
Có những ngành thuộc khối xã hội lấy điểm chuẩn lên tới xấp xỉ là 30 điểm.
Và bên cạnh đó thì có một số ngành từng dẫn đầu về điểm số như là khối ngành kỹ thuật hay ngành y.
Thì điểm chuẩn lại giảm. Và điều này cũng khiến cho dư luận đặt ra không ít những băn khoăn.
Năm 2022 có lẽ là năm lên ngôi của các ngành báo chí truyền thông đa phương tiện.
Khi có sức hút với đông đảo thí sinh, đẩy mức điểm chuẩn lên mức cao kỷ lục với 29,9 điểm.
Tương tự, ngành Đông Phương học, Hàn Quốc học của Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Cũng lấy đến 29,95 điểm, gần mức tuyệt đối 30 trên 30.
Đây cũng là ba ngành học điểm chuẩn cao nhất cả nước năm nay.
Đây chúng ta phải làm rõ là không phải.
Chỉ có thí sinh đạt điểm C00 với cái mức độ là 2.
Từ đấy trở lên là học ở trong ba cái ngành này.
Bởi vì đấy cũng chỉ là một trong năm phương thức tuyển sinh thôi.
Để lựa chọn những thí sinh phù hợp với đặc thù sư phạm.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội đã tổ chức thêm kỳ thi đánh giá riêng.
Đồng thời kết hợp xét tuyển theo phương thức điểm thi trung học phổ thông.
Để chọn ra 7 chỉ tiêu vào trường.
Nhưng khi công bố điểm cũng khiến các thí sinh ngỡ ngàng.
Trường có 3 ngành lấy điểm tới 28,5 điểm.
Thí sinh muốn hành nghề dạy toán và dạy văn.
Thì thường người ta mong muốn vào trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Cho nên cái số thí sinh mà đăng ký vào đây rất lớn.
Trong khi chỉ tiêu của nhà trường thì ở một cái mức nhất định.
Theo quy định của Bộ, cho nên là cái điểm năm nào nó cũng cao.
Trong bức tranh tổng thể, điểm chuẩn của các trường đại học năm nay.
Cũng có điểm đáng lưu ý khác.
Một số ngành từng dẫn đầu về điểm số.
Như kinh tế, kỹ thuật, y dược, trường khối công an năm nay.
Điểm chuẩn lại hạ nhiệt.
Cũng rất nhiều chuyên gia đánh giá đây là một cái vấn đề thi không dễ.
Tuy nhiên nó không quá khó để đánh đố các em.
Nhưng thực sự chúng tôi cho rằng cái bài thi đánh giá của Bộ Công an năm nay.
Là đáp ứng được cái yêu cầu, mục tiêu đặt ra đối với công tác tuyển sinh.
Tuyển mới học sinh vào các học viện và trường Đại học Công an Nhân dân năm 2000.
Lý giải việc điểm đầu vào.
Của các trường có nhiều biến động như năm nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Ngoài lý do các trường có nhiều phương thức tuyển sinh.
Khiến tỷ lệ sử dụng điểm thi trung học phổ thông giảm.
Một phần là do chính sách điểm ưu tiên, điểm cộng.
Thủ khoa của khối C thì không có em nào đạt tới xấp xỉ 30.
Mà 29,75 như theo.
Như tôi nhớ không, nếu không nhớ chính xác là 2,7, 29,75 hay là 9,70 gì đó.
Như vậy là vẫn thấp hơn cái điểm chuẩn trúng tuyển của nhiều ngành.
Đấy là một cái sự bất cập của cái chế độ cộng điểm ưu tiên.
Đối với những ngành mà có sức cạnh tranh lớn.
Qua bức tranh điểm chuẩn của các trường đại học năm nay.
Nhiều chuyên gia cho rằng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cần tính toán lại việc ra đề thi năm sau.
Xét lại các kiến thức trong đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Để tránh tình trạng giỏi ảo.
Đồng thời, các trường không nên quá phụ thuộc vào điểm số của kỳ thi tốt nghiệp.
Chuyển hướng sang những phương thức tuyển sinh khác.
đặc biệt là các trường đại học
Các kỳ thi riêng để đảm bảo chất lượng đầu vào.